Trữ hàng, hiện tượng hàng quán chủ quan trước các quy định giãn cách là minh chứng.
Do đó, theo kinh nghiệm xử lý khủng hoảng thông tin, bên cạnh chế tài răn đe người tung tin giả.
Những kênh tin chính thống được cho là công cụ mạnh mẽ nhất thời điểm này để điều chỉnh hành vi của người dân.
Ngay từ tháng 3, những kênh thông tin từ chính phủ và các bộ ngành đã gửi cập nhật đến người dân.
Về tình hình chống Covid 19.
Từ tin nhắn của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế, Bộ Thông tin Truyền thông, Bộ Giáo dục Đào tạo.
Đến sở ngành từng thành phố như sở du lịch, ủy ban nhân dân, gửi những nội dung chuyên môn để người dân nắm diễn biến.
Các mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok còn xuất hiện các kênh của chính phủ và Bộ Y tế.
Để tạo nguồn công bố dịch bệnh chính thống.
Dĩ nhiên không phải tất cả đều phản ứng tốt trước nguồn thông tin đưa ra.
Đơn cử như chiều tối ngày 31 tháng 3, tại các siêu thị và chợ truyền thống đông hơn hẳn.
Xuất hiện cảnh tượng chen chúc để trữ hàng vì sợ rằng chỉ thị 16 về cách ly toàn xã hội không cho phép ra khỏi nhà. Thực ra thì chủ yếu là thịt, cá rồi trứng rồi rau củ quả đấy, những mặt hàng thiết yếu, mì gói. Mì gói giành nhau mua luôn. Nghe lệnh của Thủ tướng đấy là ngưng các hoạt động thì đấy thế nào.
Ngay sau đó, kênh thông tin chính thống phải vào cuộc liên tục.
Từ tin nhắn của Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Công Thương và nhiều báo truyền hình truyền lại nội dung phát biểu của Thủ tướng.
Rằng tuyệt đối không cho ngăn sông cấm chợ, vẫn đảm bảo cho người dân tiếp cận các nhu cầu thiết yếu. Từ đó, chỉ thị 16 trong những ngày sau đã được chấp hành.

tuyệt đối không cho ngang sông cấm chợ vẫn đảm bảo cho người dân tiếp cận các nhu cầu thiết yếu
Đối lập. Thế thì tôi rất là ủng hộ những cái hành động đấy, những cái động tác mạnh tay như vậy. Vừa qua chúng tôi rất mừng, khoảng 3 tuần vừa qua thì báo chí đưa tin thường xuyên về cái chủ đề phòng chống dịch rất tốt, nêu cả thực tế trong nước và thực tế nước ngoài để chúng ta thấy mà cảnh giác và đề phòng. Đồng.
Quý vị thân mến, có thể nói trong những ngày vừa qua, qua lăng kính của phóng viên, chúng ta đã được chứng kiến rất nhiều những câu chuyện cảm động về tinh thần xung kích đẩy lùi dịch bệnh COVID-19 trên nhiều trận tuyến, từ thành thị đến nông thôn hay miền biên giới hải đảo xa xôi.
Và trong Sống đẹp ngày hôm nay, chúng tôi muốn chia sẻ đến quý vị câu chuyện về sự chung sức đồng lòng của các lực lượng vũ trang đang từng ngày từng giờ căng mình chống dịch bệnh tại khắp các đường mòn lối mở của tuyến đầu giáp ranh biên giới giữa huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế và nước bạn Lào.
Tại một chốt kiểm dịch được dựng lên cách cửa khẩu A Đất không xa, không đèn điện, không nước sinh hoạt, mọi hoạt động của các cán bộ chiến sĩ đều diễn ra trong chiếc lán trại nhỏ dựng tạm bợ ven đường như thế này.
Và đây cũng là nơi họ nghỉ ngơi sau một ngày dài căng mình tuần tra trên khắp các tuyến đường mòn, lối nhỏ sát bên biên giới để ngăn chặn tình trạng vượt biên trái phép.
Vất vả, gian nan là thế.
Nhưng với Trung tá Trần Dư, cán bộ công an xã Lâm Đức cũng như nhiều đồng chí khác trong đơn vị đều cảm thấy lạc quan, hứng khởi khi được giao nhiệm vụ phối hợp chống dịch tại đây.
Với tinh thần là sẵn sàng để chiến đấu bất kỳ mọi nhiệm vụ nào được Đảng, Nhà nước và ngành giao thì anh em sẵn sàng thực hiện cho hoàn thành nhiệm vụ cái đã.
Mặc dù thấy thì cũng có nhiều trăn trở như vậy, cũng có những cái khó khăn như thế.
Đó, nhưng mà cũng phải cũng gác qua một bên đã, như thế để mà thực hiện tốt nhiệm vụ.
Trong quá trình phòng chống dịch bệnh tại vùng tuyến biên giới, mặc dù lực lượng đoàn viên thanh niên gặp không ít khó khăn trở ngại trong cuộc sống, trong sinh hoạt.
Tuy nhiên với ý chí và cái sức trẻ thì chúng tôi đã ý thức được rằng là lực lượng thanh niên, đặc biệt là lực lượng thanh niên trong lực lượng công an nhân dân.
Phải luôn phấn đấu, cố gắng vượt qua mọi khó khăn, gian khổ, đóng góp một phần nào đó trong quá trình trong chiến dịch chống dịch bệnh Covid.
Còn Trung úy Võ Quang Vinh, cán bộ đồn biên phòng cửa khẩu A Đức, lần đầu tiên tham gia chốt chặn phòng dịch tuyến biên giới cũng là một trải nghiệm đáng nhớ trong cuộc đời quân ngũ của anh.
Được chứng kiến giây phút các chiến sĩ cùng san sẻ khó khăn, động viên nhau bằng tinh thần lạc quan là điều anh không thể quên.
Hiện tại là cũng không có điện và vì việc sinh hoạt thì nó cũng rất là khó khăn.
Về anh em cũng phải lấy nước sinh hoạt từ đơn vị để mang về đây.
Thì buổi trưa thì cũng rất là nắng, mà tấm bạt này cái nhiệt độ của nó là vào buổi trưa rất là cao.
Nhưng anh em cũng cố gắng để khắc phục là để mà đảm bảo về thứ nhất là về sức khỏe để có thể là làm tốt công tác phòng chống dịch của mình.
Và vào buổi tối thì nó cũng trời nhiệt.
Độ thì nó xuống thấp, vùng miền núi thì nhiệt độ xuống thấp.
Với lại là có thường xuyên là có mưa giông.
Và buổi tối thì nhiều khi mưa thì nó sẽ thấm vào khu vực ở của cán bộ chiến sĩ ở đây.
Nên là anh em cũng cố gắng để mà khắc phục là khi nào giọt tới người mình thì mình di chuyển sang vị trí khác.
Có thể thấy càng khó khăn, càng gian khổ bao nhiêu thì tinh thần quyết tâm chống dịch.
Ngăn ngừa sự lây lan từ tuyến biên giới của những người lính trong lực lượng.
Vũ trang càng nhân lên bấy nhiêu.
Và sự hy sinh thầm lặng của các anh đã trở thành điểm tựa vững chắc.
Tiếp thêm động lực cho đồng bào vùng biên và cả chính quyền địa phương nơi đây.
Y tế, quân đội, công an. Trong quân đội thì có hai lực lượng.
Lực lượng của Bộ Ban Chỉ huy quân sự huyện và lực lượng biên phòng.
Các anh là những người xung kích đi đầu trong tuyến đầu.
Trên tuyến biên giới trong công tác phòng chống dịch.
Đặc biệt là ngăn ngừa sự vượt biên trái phép.
Và bà con Lào, bà con Việt trở về thăm thân.
Rồi vượt biên trái phép trên các đường mòn lối mở.
Và các anh với tinh thần hết sức cao.
Thể hiện vai trò nòng cốt trong công tác phòng chống chống dịch.
Đẹp về tinh thần chống dịch như chống giặc ở tuyến biên giới của những người lính trong lực lượng vũ trang.
Cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại